Đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Bắc, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông C67 Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an.
Và lực lượng thuộc Ban chỉ đạo 389 tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện bắt giữ 6 xe chở hàng lậu.
Theo đó, xe ô tô bị bắt giữ biển kiểm soát 14B 02603, 14B 02217 vận chuyển thiết bị vệ sinh.
Đồ điện tử, linh kiện và điện thoại di động, dầu gội đầu, kem dưỡng tóc, đồ chơi trẻ em, phụ tùng ô tô.
Xe ô tô biển kiểm soát 29B 15431, 29B 15414, 29H 07389, 29H 04664 chở quần áo, phụ tùng ô tô, hàng tiêu dùng.
Tại thời điểm kiểm tra, các lái xe không xuất trình được đầy đủ hóa đơn, chứng từ theo quy định.
Hiện Tổng cục Hải quan đang phối hợp với cơ quan chức năng kiểm tra, xác minh, làm việc với các đối tượng có liên quan.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.